Thông tin về cơn bão số 1. Vào hồi 10 giờ ngày 27 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,7 độ Vĩ Bắc, 108,1 độ Kinh Đông, cách bờ biển các tỉnh Thái Bình, Ninh Bình 200 km về phía đông nam. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tức là từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 10, cấp 11. Dự báo trong vòng 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15.
Như vậy là từ tối nay, vùng tâm bão sẽ đi qua địa phận các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ.
Đến 22 h ngày 27 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,3 độ Vĩ Bắc, 106,4 độ Kinh Đông.
Trên vùng bờ biển các tỉnh từ Hải Phòng đến Bắc Thanh Hóa.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10, cấp 11.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển Vịnh Bắc Bộ bao gồm các huyện đảo Bạch Long Vĩ, Cát Hải, Cô Tô, Vân Đồn.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 10, cấp 11, biển động rất mạnh.
Từ chiều nay, vùng ven biển các tỉnh từ Quảng Ninh đến Thanh Hóa có mưa vừa, có nơi mưa to.
Gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 9, cấp 10, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.